Chiều ngày 30 tháng 10, nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh chìm trong biển nước do triều cường dâng cao.
Hàng loạt xe cộ chết máy, người dân chật vật về nhà vào giờ tan tầm.
Khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất là khu vực quận 7.
Trong đó phía dưới chân cầu Tân Thuận thuộc đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Nước từ kênh Tẻ tràn vào gây ngập sâu khoảng từ 0,3 đến 0,4 mét.
Tương tự, tại một số hẻm đường Huỳnh Tấn Phát, triều cường dâng khá cao.
Đỉnh triều rơi vào giờ tan tầm gây ủng ứ giao thông.
Còn tại trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, triều cường làm ngập nhiều tuyến đường.
Thuộc phường Nguyễn Thái Bình gây ủng tắc giao thông.
Theo báo cáo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, mực nước tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn.
Vượt mức báo động 3, đạt 1,65 m lúc 18 giờ, trạm Nhà Bè đạt 1,7 m lúc 17 giờ.